Thưa quý vị, do việc kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn được lực lượng chức năng duy trì thường xuyên, liên tục.
Nên tình trạng lái xe vi phạm trên các tuyến đường chính đã giảm.
Tuy nhiên, tại không ít địa bàn có mật độ lưu lượng giao thông lớn.
Nhiều người điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia vẫn tìm đường ngang.
Lối tắt để lưu thông nhằm né tránh lực lượng chức năng.
Giờ đêm, giao thông tại khu vực nút giao An Dương, quận Tây Hồ vẫn sôi động, tấp nập.
Bởi dòng người và phương tiện lưu thông từ các tuyến đường chính đến các ngõ, ngách nhỏ hẹp.
Điều đáng nói là những vi phạm giao thông đã xuất hiện nhiều hơn.
Dễ nhận thấy nhất là người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm, đi sai phần đường, vi phạm nguyên tắc tránh vượt.
Nghiêm trọng và nguy hiểm hơn là có những trường hợp cố tình đi xe máy sau khi vừa uống rượu bia như người đàn ông này.
Tôi nghĩ là mức của tôi là cao. Mấy anh em là cũng cảnh đi lao động ấy, không tránh được.
Hay xử lý ở điểm nào thì người ta sẽ né tránh đi vào ngõ ngách hoặc là thay đổi khung giờ.
Hoặc là tìm cách để mà trốn tránh cái việc xử lý của lực lượng chức năng.
Việc xử lý nghiêm khắc thường xuyên của lực lượng chức năng đã góp phần quan trọng.
Trong việc xây dựng văn hóa giao thông, đảm bảo an toàn cho người dân.
Rất nhiều trường hợp vẫn còn vi phạm và đặc biệt là người vi phạm trẻ tuổi cũng nhiều.
Bây giờ thì lại chuyển sang các bác trung trung tuổi.
Và thực chất là cái việc mà chấp hành nồng độ cồn vẫn chưa có.
Trên thực tế, nhiều vụ tai nạn thương tâm bắt nguồn từ lỗi chủ quan của người tham gia giao thông.
Do vậy, để thay đổi hành vi, xây dựng văn hóa tham gia giao thông đúng mực và an toàn.
Cần áp dụng đồng bộ các giải pháp như xử lý nghiêm minh.
Răn đe những trường hợp cố tình vi phạm pháp luật khi tham gia giao thông.
Và gây nguy hiểm cho người khác.
Từ đó từng bước thay đổi nhận thức và thói quen của người tham gia giao thông.